Sáng ngày 15 tháng 6, Bệnh viện Tai Mũi Họng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa kịp thời cấp cứu gấp chiếc răng giả.
Trong phế quản của nữ bệnh nhân 29 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh và được biết đây là một ca bệnh khá hiếm gặp.
Theo đó, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng tỉnh táo, đau ngực khi hít vào. Khai thác bệnh sử, bệnh nhân cho biết.
Trước khi nhập viện 2 ngày, khi đang súc miệng thì bệnh nhân bị sặc ho nhiều, cho đến khi ho khan nhiều.
Kèm đau ngực và tình trạng đau tăng khi hít vào nên bệnh nhân đến phòng khám bên ngoài nội soi thực quản dạ dày.
Nhưng không phát hiện dị vật. Về nhà, bệnh nhân đau nhiều hơn nên đã nhập bệnh viện Tai Mũi Họng để kiểm tra.
Tại bệnh viện, bác sĩ đã thăm khám và chỉ định chụp CT scan ngực. Kết quả ghi nhận có dị vật kích thước khoảng 12 mm.
Ở phế quản của bệnh nhân. Các bác sĩ đã nhanh chóng hội chẩn và tiến hành phẫu thuật nội soi cho bệnh nhân.
Quá trình phẫu thuật nội soi phát hiện dị vật là chiếc răng bọc sứ có ba móc sắt nằm ở vị trí thùy dưới phổi.
May mắn các móc sắt không gây tổn thương niêm mạc, ít phù nề chảy máu.
Sau khi lấy dị vật ra ngoài, người bệnh hết khó thở, không còn nghe tiếng rít khi thở.
Theo các bác sĩ cho biết, dị vật đường thở thường gặp ở trẻ dưới 2 tuổi, càng lớn tuổi thì ít hơn.
Ở người lớn chỉ chiếm khoảng 5 6%. Tuy nhiên, trường hợp dị vật là răng giả rất hiếm khi được ghi nhận.
Thông thường dị vật lớn mắc kẹt ở khí quản gây khó thở do bít tắc khí quản.
Còn dị vật nhỏ hơn, nó lọt qua thanh môn khiến bệnh nhân ho sặc sụa, với trẻ em thì tím tái.
Đối với người lớn, hội chứng xâm nhập thoáng qua dễ bỏ sót, sau đó gây biến chứng viêm phổi, viêm phế quản, áp xe phổi.